Tại Hà Nội, lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Công đoàn Điện lực Việt Nam và Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Năng lượng Mặt trời Bách Khoa vừa được tổ chức.
Nhằm hỗ trợ cán bộ công nhân viên và các đơn vị lắp đặt điện mặt trời mái nhà.
Theo nội dung thỏa thuận hợp tác, tất cả cán bộ công nhân viên nếu đáp ứng được các điều kiện của EVN.
Thì sẽ được hưởng các chương trình hỗ trợ như trợ giá trực tiếp giảm 25% trên giá trị hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Hoặc được đầu tư theo hình thức micro esco, không cần phải bỏ vốn đầu tư ban đầu.
Sau 3 năm sẽ được sở hữu hệ thống điện mặt trời mái nhà và sản lượng điện tạo ra từ hệ thống điện mặt trời mái nhà được bảo hiểm trong 5 năm.
Thỏa thuận hợp tác này được kỳ vọng sẽ mở ra các cơ hội nhằm khai thác triệt để lợi ích và thúc đẩy xã hội hóa nguồn vốn đầu tư điện mặt trời mái nhà.
Giúp cho giảm chi phí tiền điện hàng tháng, tạo nguồn thu nhập cho tương lai và góp phần bảo đảm an ninh năng lượng và bảo vệ môi trường.
Tính đến 23 tháng 9 năm 2020, cả nước đã có tổng cộng 51.769 hệ thống điện mặt trời mái nhà với tổng công suất là 1.355 MWp được lắp đặt và đưa vào vận hành.